Chiến tranh đã lùi vào quá khứ hơn 4 thập niên qua, nhưng hình ảnh đồng đội vẫn đang hiện diện đâu đó trong tâm thức mỗi cán bộ, chiến sĩ đội K93.
Họ vẫn ngày đêm miệt mài tìm kiếm, cất bốc, hồi hương quân tình nguyện Việt Nam đã hy sinh trên đất bạn Campuchia.
Băng rừng vượt sông, trèo đèo, lội suối, dưới cây nắng oi bức hay những cơn mưa rừng rét mướt.
Nhưng những chuyến đi, những bước chân đi tìm đồng đội của đội K93 vẫn luôn đều đặn.
Trong quá trình đi tìm đồng đội ở bên nước bạn, tức là nước Campuchia, thì cái đường cơ động anh em đi rất là khó khăn.
Cái nhất, cái thứ hai là cái nguồn nước để anh em sinh hoạt.
Thì địa hình bây giờ nó hoàn toàn thay đổi.
Rồi cái thông tin cung cấp của mấy cựu chiến binh ở Việt Nam đưa lên trển thì sát mình cọ sát với địa hình trển thì nó không giống.
Đội K93 được thành lập từ năm hai.
Năm 2001, gần 20 năm tìm kiếm quy tập, đội đã đưa được hơn 1.900 liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hồi hương.
Trong đó có 249 liệt sĩ có tên.
Mỗi một nơi cán bộ, chiến sĩ đội K93 đi qua là thêm một câu chuyện với những điều kỳ diệu.
Đối với vợ liệt sĩ mà khi mà nhìn thấy cái hài cốt, quần áo, nhất là khi thấy hai cái răng mà nó chồng lên nhau.
Thì sợ liệt sĩ mới ôm trầm cái hài cốt liệt sĩ.
Nó giống như là.
Người vợ ôm lấy người chồng sau 40 năm xa cách.
Nó làm cho là cán bộ chiến sĩ là không cầm được nước mắt.
Cho nên từ chỗ đó mà nó tạo điều kiện cho anh em, thôi thúc anh em sẽ cố gắng nâng cao quyết tâm hơn nữa.
Để làm sao mà chúng ta tìm các chú các bác đưa về là hồi hương về nước.
Hành trình tìm đồng đội trên đất bạn của cán bộ chiến sĩ đội K93 là những ngày tháng dãi dầu mưa nắng.
Là những bước chân băng rừng vượt suối.
Bên cạnh trách nhiệm tri ân với những người lính đi tìm mộ.
Đây còn là nghĩa vụ thiêng liêng, góp phần để sớm đưa những người anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Về với gia đình, với người thân và về với Tổ quốc thân yêu.